Bác 19 tháng 5, chào mừng Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, vân vân. Chúng tôi cũng suy nghĩ một điều là vì cái đời sống của cán bộ của công nhân viên thủ đô ngày một nâng cao, nên chúng tôi cũng đa dạng hóa các thể loại để mà phù hợp với thời cuộc. Chẳng hạn như là những chương trình ca múa nhạc.
Chúng tôi mang những tâm hồn của những người nghệ sĩ Hà Nội đến với các tỉnh bạn. Chương trình biểu diễn của câu lạc bộ ngày càng được đổi mới và nâng cao chất lượng cả về nội dung tác phẩm và hình thức nghệ thuật.
Đặc biệt là khai thác những tác phẩm mới có chất lượng của các nhạc sĩ Hội âm nhạc Hà Nội và ban nhạc dân gian các vùng miền Việt Nam.

Thưa quý vị và các bạn, nhắc tới cảnh sắc Việt Nam, có lẽ mỗi người sẽ khó lòng quên được cảnh sắc về những triển ruộng bậc thang trùng trùng điệp điệp.
Những phiên chợ sầm uất, nhộn nhịp cùng những người phụ nữ dân tộc vui tươi, nồng hậu.
Tất cả đã tạo nên dáng vẻ thật quyến rũ, thu hút của vùng đất Tây Bắc thân thương.
Và nhạc sĩ Bá Môn cũng là một trong những nghệ sĩ bị cuốn hút bởi sức hấp dẫn lạ kỳ của miền đất ấy.
Chính vẻ đẹp nên thơ nhưng không kém phần hùng vĩ đó đã trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ giúp ông sáng tác nên ca khúc với tựa đề Sắc Núi.
Mời quý vị cùng gặp gỡ nhạc sĩ Bá Môn để tìm hiểu thêm về ca khúc mang đậm âm hưởng vùng cao này.
Tôi gặp cái bài thơ của nhà thơ Nguyễn Văn Tông, người dân tộc ấy, người dân tộc Hà Nội đấy.
Anh ấy viết về cái bài Sắc Núi, tôi cảm nhận như là anh ấy hiểu cặn kẽ và anh ấy hiểu đến chân tơ kẽ tóc những sinh hoạt văn hóa của những người dân tộc ở trên đó.
Cho nên là nhất là cái bài xuống chợ, tức là em xuống chợ mang cả sắc núi về chợ, rực rỡ váy áo em dệt.
Có thể nói là như một cái bức tranh, một bức tranh viết lên để nói đến một cái phiên chợ của một cái vùng cao, phiên chợ vùng cao.
Mà cái sắc núi đó nó mang đượm cả cái văn hóa của vùng cao, nó mang đượm cả cái chất dân gian, cái chất dân gian của cái vùng Tây Bắc đó.
Cho nên về tôi cảm thấy là mình.
Mình viết cái bài này mình cảm thấy rất là thỏa mãn.
Hành trình về nhà của mỗi người dù có sự khác biệt nhưng đều chung một cảm giác nôn nao, hào hức khi được trở về cùng người thân yêu, chia sẻ những điều vui buồn đã qua.
Vượt qua ranh giới của một bài hát, ca khúc Đi để trở về đã trở thành một thông điệp mà người trẻ không ngừng bảo nhau.
Có nhiều lý do để minh chứng cho sức sống mãnh liệt này, để mỗi khi giai điệu này được cất lên thì các bạn trẻ vẫn muốn nhanh chân trở về cùng gia đình.
Với ý nghĩa cao đẹp về tình cảm gia đình trong trái tim mỗi người trẻ, mời quý vị và các bạn cùng đến với ca khúc.
Qua phần thể hiện của Tam Ca, Trung Hiếu, Việt Linh, Ngọc Đàn.